các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trên mạng xã hội. Hiện trường tai nạn kinh hoàng. Trước đó, một đoạn clip dài gần 15 phút ghi lại hiện trường vụ tai nạn trên gây xôn xao trên mạng xã hội.
Trong đó có cảnh người bị thương nặng nằm dưới đường.
Cụ thể, đang ngồi ăn uống tại một quán ốc nhỏ trên vỉa hè thì một chiếc ô tô lao tới, lùa hết bàn ghế và thực khách xuống gầm.
Ít nhất 3 người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 23 h 30 phút ngày 18 tháng 2 trên đường Phạm Thế Hiển, phường 7, quận.
Thời điểm trên, nam tài xế hơn 40 tuổi lái ô tô Suzuki 7 chỗ ô tô biển kiểm soát 51H97711 lưu thông trên đường Phạm Thế Hiển theo hướng về cầu Bà Tàng.
Khi đến gần số 2471 đường Phạm Thế Hiển, ô tô lao thẳng vào một quán nhậu vỉa hè.
Một số xe máy bị hất tung, cây xanh bật gốc, mà hiên quán nhậu bị kéo sập.
Gần chục thực khách chạy thoát thân, trong khi hai người đàn ông và một phụ nữ bị tông trúng được người dân đưa đi cấp cứu.
Cuốn tất cả hai người đàn ông và một phụ nữ vào gầm rồi kéo lê.
Nhiều người cho biết ba nạn nhân gồm hai người đàn ông và một phụ nữ bị tông nằm la liệt trên vỉa hè.
Trong số này, một người bất tỉnh, một người bị co giật mạnh.
Ngay sau đó, người dân đã có mặt giữ tài xế trên xe, đồng thời sơ cứu, đưa người gặp nạn đi cấp cứu.
Theo một số người dân cho biết, cả ba nạn nhân đã hồi tỉnh.
Sau đó ô tô tông ngã một gốc cây nhỏ trước khi mắc kẹt vào cột điện và bậc thềm nhà dân.
Tại hiện trường, nhiều vật dụng và thức ăn văng tung tóe khắp nơi.
Nhiều bàn ghế, chén, ly bị hư hỏng.
Một xe máy cũng bị tông đổ.
Người bị thương chủ yếu là khách ăn uống tại quán.
Ô tô bị hư hỏng nhẹ ở phần đầu.
Một người dân khu vực chứng kiến sự việc cho biết.
Tài xế lái xe ô tô khoảng 40 tuổi có biểu hiện say xỉn khi lái xe.
Trước khi gây tai nạn chạy với tốc độ khá cao.
Sau khi xảy ra sự việc, người này khá run sợ.
Một số người dân bực tức đã đòi.
Đánh nam tài xế nhưng được những người khác can ngăn.
Giữ trên xe để chờ lực lượng chức năng tới giải quyết.
Các nạn nhân sau đều là khách hàng ngồi ăn uống tại quán.
Ban đầu, hai người nằm bất tỉnh, một người bị co giật tưởng không qua khỏi.
Nhưng may mắn sau đó họ đều hồi tỉnh và được đưa đi cấp cứu.
Theo người dân, thời điểm trên, ô tô chạy tốc độ cao.
Tài xế có biểu hiện say xỉn.
Cảnh sát giao thông quận 8 đã lập biên bản.
Cầu ô tô gây tai nạn về trụ sở để điều tra nguyên nhân.
Làm rõ, kiểm tra nồng độ.
Cồn nghi ngờ tài xế nồng nặc mùi rượu.
Sau khi đăng tải, đoạn clip đã thu hút hàng ngàn lượt bày tỏ cảm xúc.
Chia sẻ và bình luận.
Cô Hai, 60 tuổi, chứng kiến kể lại.
Chồng tôi đang ngồi uống nước trước nhà, may mắn né kịp.
Chứ không bị ô tô húc văng rồi.
Bàn ghế của quán ốc bị cuốn vào gầm hư hỏng hết.
Theo chị Hiếu Hạnh, người dân chứng kiến cho biết.
Trước khi xảy ra vụ việc, quán ốc có khoảng 10 người.
Và tài xế có mùi rượu bia trong hơi thở.
Chị Hiếu Hạnh cho hay.
Tài xế cùng người thân sau đó có mặt cam kết sẽ lo cho các nạn nhân.
Đến sáng 19 tháng 2, Công an quận 8 tp Hcm mới hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường.
Vụ tai nạn khiến 3 người bị thương, lấy lời khai tài xế và lập hồ sơ xử lý.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Sau Tết là thời điểm nhiều lễ hội, người dân đi lại đông.
Lực lượng cảnh sát giao thông tp Hcm đã tăng cường tuần tra.
Kiên quyết xử lý nghiêm ma men khi tham gia giao thông.
Việc ra quân xử lý mạnh được coi là biện pháp hữu hiệu nhất để hạn chế tai nạn.
Vì thực tế, nhiều vụ tai nạn thương tâm xảy ra có liên quan đến nhiều người điều khiển.
Phương tiện giao thông sử dụng rượu bia.
Mạnh tay xử lý vi phạm nồng độ cồn, nhiều ma men sa lưới.
Mới đây, đội cảnh sát giao thông Bàn Cờ thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt PC.
Công an tp hcm tổ chức lực lượng thực hiện chuyên đề xử phạt nồng độ cồn dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Tổ công tác gồm.
Cảnh sát giao thông và cảnh sát cơ động có mặt tại giao lộ Lý Chính Thắng, Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Quận 3, tp Hcm, lập chốt xử phạt nồng độ cồn.
Sau khoảng 1 giờ tổ công tác lập chốt tại đây, hầu hết người vi phạm biết sai.
Nhưng cũng còn trường hợp cãi ngang.
Như ông LDQ, 43 tuổi, ngụ quận 3, chạy xe máy bị tổ công tác dừng xe kiểm tra nồng độ cồn.
Kết quả máy đo hiển thị nồng độ cồn là 0,439 mg trên lít khí thở.
Khi cán bộ cảnh sát giao thông yêu cầu xuất trình giấy tờ kiểm tra hành chính.
Ông Quy vừa đưa vừa líu díu.
Tôi sai rồi, anh thông cảm, cuối năm nên tổ chức tất niên cho anh em.
Nhưng khi cảnh sát giao thông yêu cầu di chuyển qua khu vực lập biên bản xử phạt hành chính.
Ông này liền đổi thái độ cự cãi.
Anh biết tôi là ai không? Anh cầm giấy tờ mà không biết tôi là ai sao?
Tôi là công chức ngành giao thông đấy.
Theo Nghị định 100/2019 NDCP.
Người điều khiển phương tiện mà có nồng độ.
Cồn trong cơ thể có thể bị xử phạt tối đa 8 triệu đồng đối với xe gắn máy.
Hoặc 40 triệu đồng đối với xe ô tô và bị tước giấy phép lái xe đến 24 tháng.
Đồng thời phương tiện sẽ bị tạm giữ 7 ngày.
Tôi hoàn toàn ủng hộ các anh cảnh sát giao thông xử phạt những người vi phạm nồng độ cồn.
Mong các anh tiếp tục làm, làm thường xuyên, xử phạt nghiêm khắc những người vi phạm.
Có như vậy mới đảm bảo được an toàn giao thông, nhất là trong những dịp lễ Tết.
Nhiều vụ tai nạn giao thông chết người.
Gây thương tật cho nhiều người, lỗi do tài xế uống bia rượu.
Cứ mạnh tay làm nha các anh.
Đây cũng là ý kiến thay lời muốn nói cho nhiều khán giả khác.
Thậm chí có người còn đề nghị.
Cần tăng mức phạt từ hành chính lên phạt tù có thời hạn luôn.
Cho thấm nhuần tư tưởng không điều khiển phương tiện tham gia giao thông khi có nồng độ cồn.
Một khán giả chia sẻ rằng.
Nhiều vụ việc người uống rượu bia rồi lái xe gây tai nạn đã khiến bao gia đình tang thương, tan nát.
Luật đã có, vậy mà mấy ông nhậu vẫn không chửa.
Ở nước ngoài mà kiểu này thì chắc chắn là xuân này con không về rồi.
Rất mong cảnh sát giao thông thẳng tay xử phạt, không có vùng cấm, nể nang.
Uống rượu bia nhưng vẫn điều khiển phương tiện là lỗi vi phạm giao thông đường bộ rất nhiều người mắc phải.
Mức xử phạt hành chính đối với hành vi này cũng rất cao.
Các chuyên gia y tế cho biết rượu bia là một chất gây ảo giác nặng với hệ thần kinh.
Làm hệ thần kinh mất khả năng tự chủ, mất khả năng định hướng, mất khả năng điều khiển vận động.
Do say xỉn không làm chủ được tay lái, khó xử lý tình huống.
Nhiều người đã vô tình gieo những án tử không hẹn trước cho những người tham gia giao thông khác và cả chính mình.
Theo thống kê của Bộ Y tế, nước ta đứng thứ hai khu vực Đông Nam Á, thứ 10 châu Á và thứ 29 trên thế giới về tiêu thụ rượu bia.
Ước tính mỗi năm, chi phí tiêu thụ rượu bia của cả nước khoảng 3,4 tỷ đô.
Những dịp trước và sau Tết, tình trạng sử dụng rượu bia lại tăng vọt.
Kéo theo nguy cơ tai nạn giao thông.
Nghị định 100 thể hiện rất rõ, do tài xế lo ngại mức phạt tăng cao.
Tối đa có thể lên tới 40 triệu đồng với người lái ô tô có nồng độ cồn trên 0,4 mg trên lít khí thở.
Cùng việc tước giấy phép lái xe.
Tuy nhiên, sau nhiều đợt dịch COVID-19 bùng phát, hoạt động kiểm soát có phần gián đoạn.
Do cả nước phải tập trung áp dụng nhiều biện pháp chống dịch ở cấp độ khác nhau.
Đợt cao điểm lần này được Bộ Công an thực hiện nhằm siết chặt lại trật tự an toàn giao thông.
Trong bối cảnh cả nước dần thích ứng linh hoạt.
Với dịch COVID-19, đồng thời tăng cường biện pháp phục hồi kinh tế xã hội.
Năm 2022, khẩu hiệu năm an toàn giao thông sẽ là nâng cao hiệu quả.
Hiệu lực thực thi pháp luật trong đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Nghị định 100 sẽ tiếp tục là hành lang pháp lý để tiếp tục nâng cao hiệu quả.
Hiệu lực thực thi pháp luật, duy trì tuần tra, kiểm soát, xử phạt.
Mỗi cán bộ, công chức trong bộ máy quản lý nhà nước và thực thi pháp luật.
Đều phải nêu gương về thực thi pháp luật, nhân văn.
Tận tụy, tận tâm vì dân phục vụ.
Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.